Tập chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy chia sẻ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc tham nhũng trong mua sắm thiết bị y tế chống dịch là táng tận lương tâm. 19 quận huyện ở Hà Nội không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng từ mùng 6 tháng 9 đến nay, có thể được mở cửa một số cơ sở kinh doanh, dịch vụ theo quy định từ 12 giờ ngày 16 tháng 9. Bên cạnh biện pháp phòng chống dịch như 24 ngày siết chặt vừa qua, từ 0 giờ hôm nay, thành phố điều chỉnh một số hoạt động nhằm tạo thuận lợi cho người dân. Một trong số đó là người dân vùng xanh được tập thể dục ở công viên nội khu.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố phương án hỗ trợ cho người có hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19 với mức dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần.
ủy ban nhân dân tp hcm
Tỉnh Đồng Nai đã ban hành kế hoạch từng bước phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, kế hoạch bắt đầu được thực hiện từ 0 giờ ngày 20 tháng 9.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết đã ghi nhận 5 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Qua lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cộng đồng, cơ quan chức năng đã phát hiện một ông cụ 76 tuổi cùng vợ dương tính với SARS-CoV-2.
trung tâm kiểm soát bệnh tật cdc nghệ an cho biết đã ghi nhận năm ca dương tính với sars cov hai
Trước đó, chính quyền tp hcm yêu cầu nhiều dịch vụ kinh doanh phải dừng hoạt động, kể cả các dịch vụ ăn uống bán mang đi để đảm bảo phòng chống dịch.
Đến ngày 7 tháng 9, thành phố cho hoạt động dịch vụ kinh doanh ăn uống nhưng chỉ bán hàng trực tuyến thông qua shipper, các cơ sở cung ứng dịch vụ biêu chính, viễn thông, thiết bị tin học văn phòng, dụng cụ học tập.
Tất cả dịch vụ trên mở cửa thời gian ít hơn so với lúc này, từ 6 giờ đến 18 giờ.
Thí điểm thẻ xanh covid mười chín ở quận 7, Củ Chi và Cần Giờ.
Thành phố cũng thí điểm trong thời gian 2 tuần đối với thẻ xanh covid gắn với mã qr cá nhân, cùng với thực hiện 5K và xét nghiệm kháng nguyên cho người dân ở ba quận huyện, quận 7, Củ Chi và Cần Giờ.
Sở Thông tin và Truyền thông sẽ làm phần app dữ liệu để tích hợp công nghệ thực hiện việc này, tránh việc người dân phải xuất trình nhiều giấy tờ.
Tuy nhiên, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Lâm Đình Thắng cho biết, thẻ xanh covid chỉ thực hiện cho một số đơn vị được thí điểm, chứ không phải toàn bộ ba quận huyện.
Ví dụ quận 7 chỉ thực hiện cho 150 doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, còn Củ Chi, Cần Giờ chỉ thí điểm cho các doanh nghiệp sản xuất lương thực, thực phẩm.
Các đơn vị còn lại vẫn áp dụng cách di chuyển như hiện nay.
Công trình xây dựng, giao thông được thi công.
Các công trình xây dựng, giao thông được phép tổ chức thi công trên cơ sở tuân thủ bộ tiêu chí an toàn được Ubnd tp ban hành.
Trước đó từ hôm 22 tháng 7, khi siết chặt chỉ thị 16, thành phố Hồ Chí Minh đã dừng toàn bộ công trường xây dựng, giao thông.
Chưa thực sự cấp bách.
Thời gian qua, các dự án được duy trì thi công gồm Metro số 1, cầu Thủ Thiêm 2, cầu vượt trước bến xe miền Đông mới.
Xây dựng hạ tầng kỹ thuật ở 9 lô đất, khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Dự án hầm chui nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, công trình xây dựng tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, quận 10.
Người dân quận 7, Củ Chi và Cần Giờ được đi chợ mỗi tuần một lần.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 8,
Phố Hồ Chí Minh thực hiện siết chặt giãn cách, người dân được yêu cầu ai ở đâu ở yên đó.
Thành phố triển khai đi chợ hộ cho tất cả người dân.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm có tờ trình cử Ủy ban dân thành phố.
Phương án hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19 với mức dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần.
Trên cơ sở thống kê sơ bộ từ thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Trong thời gian tới, thành phố có khoảng 2 triệu hộ dân với 7,1 triệu người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó.
Thành phố cũng có khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất việc làm, gặp khó khăn, cần thành phố hỗ trợ kịp thời.
Do đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cho chủ trương về gói hỗ trợ đợt 3.
Cụ thể đối tượng được hỗ trợ gồm thành viên hộ nghèo, hộ cận nghèo đang sinh sống trên địa bàn.
Người có hoàn cảnh thật sự khó khăn do mất việc làm, không có thu nhập.
Người phụ thuộc trong hộ có hoàn cảnh thật sự khó khăn, đang sinh sống và có mặt trên địa bàn thành phố.
Và người lưu trú có hoàn cảnh thực sự khó khăn.
Dự kiến có khoảng 7,5 triệu người, không phân biệt thường trú, tạm trú và lưu trú.
Cần được hỗ trợ với dự toán khoảng 7.546 tỷ đồng.
Mức hỗ trợ dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần.
Chi trực tiếp bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản khi có yêu cầu.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân xã.
Phường thị trấn thành lập tổ công tác thực hiện chính sách hỗ trợ tại khu phố.
Ấp để kiểm tra, giả soát, đối chiếu các tiêu chí, xác định người có hoàn cảnh thực sự khó khăn.
Tổ chức họp xét, bình nghị trong tổ công tác bằng hình thức giơ tay hoặc bỏ phiếu kín.
Ủy ban nhân dân quận huyện và thành phố Thủ Đức phê duyệt danh sách và chỉ đạo xã.
Phường, thị trấn chi hỗ trợ theo quy định.
Để thực hiện gói hỗ trợ kịp thời, chặt chẽ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội kiến nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố trình Hội đồng nhân dân thành phố thông qua.
Gói bổ sung chính sách hỗ trợ trong kỳ họp gần nhất.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã ban hành kế hoạch từng bước phục hồi các hoạt động kinh tế.
Xã hội, an ninh quốc phòng, đảm bảo công tác phòng chống COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, kế hoạch bắt đầu được thực hiện từ lúc 0 giờ ngày 20 tháng 9.
Việc mở cửa được tiến hành từng bước theo lộ trình và đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thường xuyên đánh giá và cập nhật tình hình, mức độ nguy cơ.
Lộ trình trở lại bình thường mới do Ủy ban nhân dân cấp huyện, thành phố quyết định.
Các tiêu chí được đánh giá định kỳ một tuần trên một lần ở tất cả các cấp để áp dụng các biện pháp.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín và mức độ nguy cơ của các vùng là hai tiêu chí được xét đến khi thực hiện kế hoạch.
Người dân ba vùng đỏ, cam, vàng vẫn thực hiện theo chỉ thị 16.
Bao gồm duy trì các hoạt động phong tỏa, dừng các dịch vụ không thiết yếu, hoạt động tôn giáo.
Thông quan du lịch, các sự kiện ngoài trời.
Đối với người dân vùng xanh, tùy vào tỷ lệ tiêm vaccine.
Áp dụng các chỉ thị 15 cộng, chỉ thị 19 cộng và bình thường mới cộng.
Điều kiện kèm theo là tiêm đủ liều vaccine hoặc đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 180 ngày.
Cụ thể, người dân vùng xanh có tỷ lệ tiêm vaccine dưới 60%, dưới 20% tiêm đủ liều.
Thực hiện theo chỉ thị 15 cộng có thể tập trung dưới 20 người trong một phòng.
Dưới 10 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét tại địa điểm công cộng.
Người vùng xanh có tỷ lệ tiêm vaccine từ 60 đến 70% và 20% tiêm đủ liều.
Thực hiện chỉ thị 19 cộng có thể tập trung dưới 30 người trong một phòng.
Dưới 20 người ngoài công sở, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét ngoài công cộng.
Người vùng xanh có tỷ lệ tiêm vaccine trên 70 và trên 20 tiêm đủ liều.
Thực hiện bình thường mới cộng, cho phép mở lại các hoạt động tôn giáo.
Tập trung đông người, đảm bảo quy định 5K.
Đối với các doanh nghiệp đang thực hiện phương án ba tại chỗ.
Được lựa chọn một trong hai phương án gồm thực hiện hoán đổi hoặc bổ sung lao động.
Để duy trì sản xuất, phối hợp chính quyền địa phương cho người lao động đi về hàng ngày.
Mỗi đợt 10% tổng số lao động và định kỳ 7 ngày một lần.
Đối với doanh nghiệp không thực hiện ba tại chỗ, có thể lựa chọn một trong hai phương án.
Gồm đăng ký phương án ba tại chỗ hoặc cho người lao động đi về nhà hàng ngày.
Nhưng phải đảm bảo các điều kiện cụ thể.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết.
Đã ghi nhận 5 ca dương tính SARS-CoV-2 qua lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Cơ quan chức năng đã phát hiện một cụ ông 76 tuổi cùng vợ dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh CDC Nghệ An cho biết đã ghi nhận 5 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 2 ca cộng đồng nằm trong khu vực phong tỏa xóm 12, xã Diễn Đoài, Diễn Châu.
Ba ca là F1 đã được cách ly từ trước.
Trường hợp thứ nhất là nam, sinh năm 1945, trú tại xóm 12, xã Diễn Đoài, Diễn Châu.
Ngày 15 tháng 9.
Bệnh nhân được lấy mẫu test nhanh cộng đồng cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Ngay sau đó, ông được lấy mẫu xét nghiệm gửi CDC sáng ngày 16 tháng 9 cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ hai là nữ, sinh năm 1945, trú tại xóm 12, xã Diễn Đoài, Diễn Châu.
Bà và bệnh nhân sinh năm 1945 là vợ chồng công bố cùng lúc.
Ngày 15 tháng 9, bà được lấy mẫu test nhanh cộng đồng cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Ngay sau đó, được lấy mẫu xét nghiệm gửi CDC, sáng ngày 16 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ ba là cháu bé sinh năm 2013, trú tại xóm Hồng Sơn, xã Xuân Hòa, huyện Nam Đàn.
Cháu bé là F1 của một bệnh nhân đã được công bố trước đó.
Ngày 7 tháng 9 được cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm lần 3 cho kết quả âm tính.
Ngày 15 tháng 9, cháu được lấy mẫu xét nghiệm lần 4 gửi CDC, sáng ngày 16 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ tư là một bệnh nhân nữ sinh năm 2003, trú tại xóm Hồng Sơn, xã Xuân Hòa, huyện Nam Đàn.
Chị là con và là F1 của một bệnh nhân được công bố trước đó.
Ngày 7 tháng 9, bệnh nhân được cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm 3 lần cho kết quả âm tính.
Ngày 15 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm lần 4 gửi CDC. Sáng ngày 16 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ năm là cháu bé sinh năm 2018, trú tại xóm 4 xã Hưng Thịnh, thành phố Vinh.
Cháu là F1 của bệnh nhân đã được công bố trước đó.
Ngày 15 tháng 9, cháu H được lấy mẫu xét nghiệm lần 3 gửi CDC, sáng ngày 16 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Tính từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 1.800 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 637, Yên Thành 199, Diễn Châu 190, Quỳnh Lưu 146, Nam Đàn 88, Thị xã Cửa Lò 81, Nghi Lộc 68, Hưng Nguyên 64, Kỳ Sơn 62.
Quế Phong 52, Đô Lương 42, Tương Dương 29, Nghĩa Đàn 27, Tân Kỳ 24, Thị xã Hoàng Mai 22, Thanh Chương 17, Con Cuông 16, Anh Sơn 15.
Quỳ Hợp 14, thị xã Thái Hòa 6 và Quỳ Châu.
Mở rộng điều tra vụ án đường dây mua bán ma túy tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Cảnh sát khởi tố, bắt tạm giam trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội PC.
4 đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về tội lợi dụng chức quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, PC04 đã khởi tố bị can Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, trú tại Thanh Trì, cùng 4 người khác gồm Nguyễn Văn Ngọc, 47 tuổi, có 5 tiền án về ma túy.
Nguyễn Trung Nguyên, 38 tuổi, có 2 tiền án, Nguyễn Công Thường, 35 tuổi, có 3 tiền án về ma túy.
Và Lê Thanh Hải, 26 tuổi về các tội mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng vụ án, Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên khoa học phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Bị khởi tố về việc không tố giác tội phạm.
Gần đây nhất, PC04 khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Minh Huệ, y tá và Bùi Thị Hạt, nhân viên hộ lý khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo điều tra, Quý có tiền sử bệnh tâm thần nên vào điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 từ tháng 11 năm 2018.
Do thời gian ở bệnh viện lâu, Quý đã tạo quan hệ thân thiết với một số cán bộ tại đây và được tạo điều kiện tự do đi lại, sinh hoạt, bố trí ăn ở theo nhu cầu.
Quý đã cải tạo phòng điều trị thành một phòng có cách âm, lắp dàn loa lớn, đèn laser để phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, Quý cùng đàn.
Mời bạn bè, gái dịch vụ và cả cán bộ bệnh viện sử dụng ma túy ngay tại đây.
Thậm chí, Quý còn tổ chức đường dây buôn bán ma túy tại bệnh viện này.
Những người đến mua ma túy thường giả danh người nhà chăm sóc bệnh nhân để thực hiện các giao dịch mua bán ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đột kích phòng bay lắc trong bệnh viện, phát hiện và thu giữ hơn 6 kg ma túy.
Bị can Vũ cũng tham gia dùng ma túy nên khi bị bắt có kết quả test nhanh dương tính với ma túy.
Cơ quan chức năng đang truy tìm để xử lý chủ tài khoản Facebook Đắk Lắk 24 giờ vì đăng tải thông tin thất thiệt cho rằng một cảnh sát giao thông tử vong vì Covid-19, gây hoang mang dư luận.
Trước đó, trên trang Facebook Đắk Lắk 24 giờ đăng tải thông tin có nội dung.
Đắk Lắk, một cảnh sát giao thông tuyến đầu trực chốt mất vì mắc COVID-19 là anh NHD, sinh năm 1991, ngụ tại phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi đăng tải, thông tin trên khiến nhiều người hoang mang.
Gây xôn xao dư luận.
Ông Y Bio Mlo, giám đốc trung tâm y tế thị xã Buôn Hồ cho biết.
Trên địa bàn không có trường hợp nào như đăng tải, đây là thông tin bịa đặt, sai sự thật nên phải xử lý nghiêm.
Điều khó hiểu là sau khi đăng tải, nhiều người bình luận khẳng định thông tin đó sai sự thật, đề nghị chủ tài khoản gỡ bỏ bài.
Tuy nhiên, đến 18 giờ cùng ngày, sau hơn 6 giờ đăng tải, nội dung này vẫn chưa được gỡ bỏ dù trang này tiếp tục hoạt động, đăng tải một số thông tin khác.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang truy tìm chủ tài khoản Facebook có tên Đắk Lắk 24 giờ vì đăng tải thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận. Bản tin.